Tại Hà Nội, Hiệp hội Phần mềm và Dịch vụ Công nghệ Thông tin Việt Nam Vinasa đã công bố và vinh danh.
Top 10 doanh nghiệp công nghệ thông tin Việt Nam năm 2020. Sự kiện có sự tham dự của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hồ Chí Minh.
10 doanh nghiệp tiêu biểu được lựa chọn theo 15 lĩnh vực của ngành công nghệ thông tin bao gồm.
Xuất khẩu phần mềm, dịch vụ công nghệ thông tin, cung cấp giải pháp chính phủ điện tử, nội dung số, hạ tầng số.
Trong đó, các đơn vị của tập đoàn VNPT và tập đoàn FPT được vinh danh tại 12 lĩnh vực.
Những doanh nghiệp được vinh danh sẽ là lực lượng nòng cốt trong các chương trình thúc đẩy chuyển đổi số cho các cơ quan.
Doanh nghiệp do Vinasa và Liên minh chuyển đổi số thực hiện.
Chương trình Top 10 doanh nghiệp công nghệ thông tin Việt Nam được tổ chức thường niên với mục tiêu thúc đẩy phát triển mạnh mẽ.
Lực lượng doanh nghiệp công nghệ số thông qua tôn vinh, giới thiệu những điển hình doanh nghiệp công nghệ số.
Khuyến khích các doanh nghiệp nâng cao năng lực, nỗ lực sáng tạo những giải pháp số, dịch vụ số.